Công an tỉnh Bình Dương phối hợp với Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy, các cục nghiệp vụ Bộ Công an, Công an tỉnh Tây Ninh và Bộ đội Biên phòng cửa khẩu quốc tế Mộc Bài vừa triệt xóa đường dây mua bán trái phép chất ma túy số lượng lớn, thu giữ hơn 22 kg ma túy các loại.
Tiến hành kiểm tra nơi ở của đối tượng Lê Văn Hoàn, tạm trú tại thành phố Dĩ An, khám xét tiệm cắt tóc của đối tượng Lê Minh Long ở thành phố Thuận An, một căn hộ chung cư trên địa bàn thành phố Thuận An và nhà ở của Nguyễn Lê Gia Huy, lực lượng công an đã thu giữ tổng cộng hơn 22 kg ma túy các loại.
Đáng chú ý, trong quá trình đột kích nơi ở của một số đối tượng, lực lượng công an bắt quả tang các đối tượng đang tiêu hủy ma túy bằng việc đổ xuống cống thoát nước.
Hiện lực lượng chức năng đã tạm giữ 6 đối tượng, làm việc với 14 người có liên quan, đồng thời mở rộng điều tra.